Quý vị, Công an quận Tân Bình, tp Hcm đang tiến hành lấy lời khai khám nghiệm hiện trường vụ cướp giật tài sản trên địa bàn.
Hành vi giật mạnh túi sách của kẻ cướp đã khiến cho nạn nhân ngã đập mặt xuống đường và bất tỉnh tại chỗ.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 1, một người đàn ông và người phụ nữ đứng cạnh xe ô tô ở đường B6 đoạn giao với A4 phường 12 quận Tân Bình, tp Hcm.
Người đàn ông đứng cạnh mở cửa xe ô tô và nói chuyện với người phụ nữ đứng quay lưng ra đường.
Thì bất ngờ một nam thanh niên chạy xe máy chở theo đồng bọn áp sát rồi giật chiếc túi sách người phụ nữ.
Cú giật mạnh đã khiến cho nạn nhân xoay một vòng ngã xuống đường nằm bất tỉnh.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an quận Tân Bình đã có mặt tại hiện trường, khám nghiệm và trích xuất hình ảnh từ các camera an ninh để điều tra.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố và bắt tạm giam hai đối tượng là Nguyễn Anh Thương và Chế Văn Quý.
Cùng trú tại quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng để điều tra về hàng loạt các vụ đập kính xe ô tô để lấy trộm tài sản xảy ra vào hồi tháng 11 năm 2021 với tính chất rất nghiêm trọng.
Theo khai nhận ban đầu, Thương đã gây án một mình bằng cách tháo biển số xe máy, tháo một số phụ tùng để tránh bị nhận dạng.
Khi tiếp cận ô tô thì tắt đèn xe, dùng xà beng đập kính ô tô. Sau khi lấy tài sản, Thương dùng Thương thay quần áo khác, di chuyển vòng vèo nhiều tuyến đường trước khi về nhà. Từ đầu năm 2022, thấy anh rể là.
Quý thất nghiệp, Thương rủ thêm Quý cùng đi đập kính ô tô để trộm tài sản. Hiện phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ được 6 vụ đập kính ô tô do hai anh em này gây án.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với Công an thành phố Bến Tre và Công an huyện Châu Thành bắt đối tượng Lê Anh Luân trú tại huyện Mỏ Cày Bắc, tỉnh Bến Tre về hành vi trộm cắp tài sản.
Và sáng nay, Lê Anh Luân cùng với một người tên là Trí Thanh đã trộm xe máy tại xã Long Thới, huyện Trợ Lách.
Trên đường tẩu thoát, cả hai đối tượng tiếp tục lấy trộm một xe máy ở xã Tiên Thủy, huyện Châu Thành.
Sau đó hai đối tượng điều khiển xe lấy trộm được đến vòng xoay xã An Khánh, huyện Châu Thành thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ, còn Thanh đã tẩu thoát.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục truy bắt Thanh và điều tra xử lý vụ việc.
trên đường tẩu thoát cả hai đối tượng tiếp tục lấy trộm được đến vòng xoay xã an khánh huyện châu thành thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ còn thanh đã tẩu thoát

Thời điểm kiểm tra trên xe có một đối tượng khác cùng chú tại xã Bình Giáo, huyện Chư Prong.
Tại cơ quan công an, Thiết khai nhận vận chuyển thuê số thuốc lá trên từ huyện Đức Cơ về thành phố Pleiku.
Toàn bộ thuốc lá không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin vừa được công an huyện Tuyên Hóa và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa, bắt giữ 3 đối tượng có liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1 tại thôn Bàu, xã Tiến Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện và bắt quả tang Trần Văn Đô, sinh năm 1991, trú tại địa phương, đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô, tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong có chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược và một túi ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974 ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với Công an tỉnh Quảng Bình bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng, khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ một số tinh bột nghi là heroin và ma túy đá cùng với 3 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị. Khám xét nơi.

Và xử lý hành chính ba nam nữ thanh niên khác về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 6 tháng 1, Công an phường An Hải Tây, quận Sơn Trà phối hợp với đội cảnh sát ma túy Công an quận Sơn Trà đã tiến hành kiểm tra một căn hộ ở tầng 5 của chung cư cao cấp.
Thì phát hiện Tiến, Chiến cùng với ba người khác đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã thu giữ hai gói ni lông có chứa tinh thể màu trắng, một đĩa xứ có nhiều tinh thể màu trắng đang sử dụng dở.
Qua test nhanh.
Cả năm nam nữ thanh niên trên đều dương tính với ma túy.
Các đối tượng khai nhận Tiến, Chiến và một thanh niên khác nhậu ở một quán trên đường Trần Văn Chứ, thành phố Đà Nẵng.
Tan tiệc, Tiến rủ cả nhóm về trung cư nói trên để sử dụng ma túy.
Tiến mua hai viên thuốc lắc, hai gói ma túy, hàng khay, ketamin để cả nhóm cùng sử dụng.
Bất ngờ kiểm tra một quán karaoke trên địa bàn, công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã phát hiện hàng chục thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, công an thị xã Giá Rai đã tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke trên địa bàn phường Hộ Phòng, thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu.
Trong quán có 4 phòng hát đang hoạt động với 17 khách.
Tại phòng hát số 4, lực lượng chức năng đã phát hiện có hai thanh niên cùng với hai bịch ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại các phòng hát, lực lượng công an cũng đã thu giữ nhiều tăng vật khác có liên quan.
Công an thị xã Giá Rai, tỉnh Bạc Liêu đã tiến hành lập biên bản và mời 17 người khách cùng với 15 nhân viên của quán về trụ sở cơ quan công an để tiếp tục điều tra xử lý.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Giang vừa bắt để tạm giam và khám xét nơi ở, nơi làm việc của ba bị can gồm Nguyễn Huy Thao, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán huyện Việt Yên từ năm 2018 đến tháng 12 năm 2021, hiện là trưởng phòng Lao động Thương binh và Xã hội huyện.
Yên, Nguyễn Thị Song Hà, Phó trưởng phòng Tài chính Kế hoạch huyện Việt Yên, Nguyễn Văn Cao, chủ hộ kinh doanh Trần Vũ tại tổ dân phố Phú Mỹ, phường Dĩnh Kế, thành phố Bắc Giang về hành vi vi phạm quy định về đấu thầu gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước nhiều tỷ đồng.
Cơ quan điều tra cũng đã khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Nhan, nguyên là chuyên viên phòng tài chính kế hoạch huyện Việt Yên, khởi tố bị can và khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Bùi Thị Huế.
Nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn sách và thiết bị giáo dục Thái Nguyên, có địa chỉ tại phường Túc Duyên, thành phố Thái Nguyên. Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Giang xác định các đối tượng trong vụ án có hành vi thông đồng chia nhỏ dự án, chia nhỏ gói thầu để chỉ định thầu, thực hiện hành vi lập chứng từ mua bán hàng hóa lòng vòng để đẩy giá hàng hóa là thiết bị giáo dục lên từ 3 đến 5 lần.

Sau chưa đầy 24 giờ tiếp nhận tin báo của bị hại, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã bắt giữ được đối tượng dùng dao đe dọa khống chế, cướp tài sản của lái xe taxi tại địa bàn phường Trung Văn vào tối ngày 15 tháng 1.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Văn Trường, sinh năm 1991, quê ở xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa. Trường là đối tượng nghiện ma túy và từng có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Trong sáng ngày hôm nay, Công an quận Nam Từ Liêm đã tiến hành công tác thực nghiệm, khám xét chỗ ở của.
Đối tượng Trường để thu thập chứng cứ, làm rõ các vấn đề liên quan tới vụ án.
Trước đó vào tối ngày 14 tháng 1, Trường chuẩn bị một con dao dạng dao phóng lợn dài khoảng 30 cm giấu trong người với ý định đi cướp tài sản lấy tiền mua ma túy.
Sau đó Trường vẫy một xe taxi lên ghế sau ngồi và yêu cầu lái xe đi lòng vòng trên nhiều tuyến đường.
Khi đi vào đoạn vắng người ở đường Đại Linh, phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm, Trường từ ghế sau rút dao kề cổ, khống chế lái xe taxi rồi cướp đi của nạn nhân số tiền 500.000 đồng.
Quá trình khống chế giằng co, Trường đã dùng dao gây thương tích vùng mặt và cổ của nạn nhân, nhưng vết thương không quá nghiêm trọng.
Chưa đầy 24 giờ khẩn trương điều tra, vào 20 giờ tối ngày hôm qua, Công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ được Trường khi đang lẩn trốn.
Thưa quý vị và các đồng chí, phát huy vai trò nòng cốt của lực lượng công an trong xây dựng và đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thời gian qua trên địa bàn toàn tỉnh Hà Giang đã triển khai sâu rộng các mô hình tự quản tới tận thôn bản, tạo chuyển biến tích cực về an ninh trật tự.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng làm tốt công tác dân vận, qua đó tạo nhiều chuyển biến tích cực.
Huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân trong đấu tranh phòng chống tội phạm và tệ nạn xã hội.
Góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc.
Tổ tự quản về an ninh trật tự của thôn Sỉ Phài, xã Na Khê.
Trước đây, mô hình hoạt động với tiêu chí đảm bảo an ninh trật tự địa bàn, tuyên truyền phổ biến pháp luật cho người dân.
Thế nhưng từ khi dịch Covid-19 có diễn biến phức tạp, tổ tự quản cũng trở thành những tổ cộng đồng phòng chống dịch bệnh.
Tổ tự quản của Túng Tàu chúng tôi là gồm có tất cả là 5 thành viên ạ.
Góc độ làm việc thì trên tinh thần tự nguyện.
Chúng tôi phối hợp với vậy là thứ nhất là công an xã, còn thứ hai nữa là chúng tôi chủ yếu là để bảo vệ an ninh trật tự trong thôn bản.
Người địa bàn khác đến thì tổ chúng tôi là phát hiện ngay.
Trong cái thời gian mùa dịch thì nhắc nhở bà con thực hiện cao như là 5K và thành lập cái trạm chốt trên địa bàn.
Là địa bàn biên giới, đời sống kinh tế của nhân dân còn nhiều khó khăn, tiềm ẩn nhiều yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Vì vậy, những tổ tự quản như thế này đang trở thành những cánh tay nối dài giúp đỡ lực lượng công an cơ sở trong công tác đảm bảo an ninh an toàn tại địa bàn.
Hiện nay, huyện Yên Minh triển khai xây dựng các mô hình tự quản an ninh trật tự trên tất cả các xã, thị trấn, đặc biệt ở các thôn, tổ dân phố.
Chúng tôi sẽ xây dựng thành một cái bộ hồ sơ và có cả quy chế hoạt động, có danh sách hoạt động.
Nên là từ khi mà thành lập các tổ ở các thôn thì cũng giảm được các vụ việc mà có xảy ra thì các tổ này cũng trực tiếp giải quyết tại chỗ.
Hòa giải tại chỗ để cho bà con nhân dân người ta cũng hài lòng và an tâm lao động sản xuất.
Ngôi nhà tình nghĩa này được lực lượng công an tỉnh Hà Giang và huyện Yên Minh hỗ trợ xây dựng, giúp đỡ gia đình anh Phứ ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế sau những tháng ngày đầy khó khăn.
Từ việc làm ý nghĩa này không chỉ giúp anh Phứ có một ngôi nhà mới mà còn củng cố thêm niềm tin của anh Phứ nói riêng và bà con vùng cao nói chung vào lực lượng công an, góp phần xây dựng nền an ninh toàn dân ngày càng vững mạnh.
Một số lượng lớn ma túy hồng phiến gồm hơn 1.200 viên và heroin vừa được công an huyện Tuyên Hóa.
Và phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình đấu tranh triệt xóa, bắt ba đối tượng liên quan.
Trước đó vào khoảng 21 h 30 phút ngày 13 tháng 1, tại thôn Bào, xã Tiên Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tổ công tác công an huyện Tuyên Hóa chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Bình.
Phát hiện bắt quả tăng Trần Văn Đô sinh năm 1991 trú tại địa phương đang tàng trữ 179 viên nén hình tròn dạng thuốc tân dược.
Tiến hành khám xét chỗ ở và xe ô tô của Đô.
Tổ công tác đã thu giữ một túi ni lông bên trong chứa 10 viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Và một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Đô khai nhận toàn bộ số đồ vật trên là ma túy mua của Nguyễn Tiến Dũng sinh năm 1974 ở xã Cam Thủy, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Lực lượng phá án đã phối hợp với công an tỉnh Quảng Trị bắt giữ Nguyễn Tiến Dũng.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dũng, thu giữ một số tinh bột nghi là heroin và ma túy đá.
Cùng ba viên nén hình tròn màu hồng dạng thuốc tân dược.
Dũng khai nhận là mua ma túy của Nguyễn Thị Ngọc Lan sinh năm 1978, trú tại thành phố Đông Hà, Quảng Trị.
Khám xét nơi ở của Lan, công an đã thu 1.011 viên ma túy tổng hợp cùng hai gói ni lông màu đen chứa chất bột màu trắng nghi là heroin.
Vụ án vẫn đang được điều tra mở rộng.
Ngày 16 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đang tạm giữ Trần Hoàng Tuấn.
Sinh năm 1999, ngụ tại quận Nhất và Ngô Thị Ngọc Nguyên, sinh năm 1999, ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Tuấn và Nguyên bàn bạc với nhau về phương thức hoạt động phạm tội.
Cả hai thường rình trước các khách sạn rồi dùng thủ đoạn đánh ghen để chiếm đoạt túi xách, vòng vàng, điện thoại của các nạn nhân.
Con mồi mà nhóm này hướng tới là những cặp nam nữ thường đến khách sạn vụng trộm tình cảm ngoài luồng.
Nên không dám trình báo tố giác với cơ quan công an.
Tuy nhiên, qua công tác quản lý chắc địa bàn, nắm nguồn tin nhanh nhạy.
Nên đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã kịp thời phối hợp với công an quận 7, quận 8, huyện Bình Chánh và thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Nhanh chóng truy ra băng cướp và bắt giữ, thu tăng vật để điều tra.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Nguyên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, ngày 16 tháng 1, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết.
Qua công tác thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm và vi phạm pháp luật.
Bảo vệ an ninh trật tự vào dịp cuối năm đã liên tiếp triệt phá ba tụ điểm cờ bạc.
Trên địa bàn của huyện Tân Phước và thành phố Mỹ Tho.
Theo đó, vào chiều ngày 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh.
Phối hợp với công an thành phố Mỹ Tho phá tụ điểm cờ bạc tại hộ Nguyễn Thị Lạc.
Sinh năm 1978, thuộc ấp Mỹ Lương, xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho.
Khi thấy lực lượng công an đến tụ điểm, các đối tượng bỏ chạy.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ 14 đối tượng có liên quan.
Một xe mô tô 103 triệu đồng, thu giữ 6 con gà, 117 cuộn băng keo, 10 cặp cửa sắt.
Một số vật dụng có liên quan.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Đồng thời khai nhận tụ điểm cờ bạc do Lê Kha, sinh năm 1998, cư trú phường 7.
Thành phố Mỹ Tho tổ chức và phân công hai đối tượng Trần Văn Liêm, cư trú xã Mỹ Phong.
và Lê Anh Tuấn, cư trú phường 3 thành phố Mỹ Tho làm nhiệm vụ cảnh giới.
Nhằm đối phó với lực lượng công an.
Ngay sau khi phá tụ điểm cờ bạc tại xã Mỹ Phong, lực lượng công an tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Phá một tụ điểm cờ bạc khác trên địa bàn ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho.
Tụ điểm cờ bạc do Võ Lê Tuấn Hảo, sinh năm 1983, cư trú ấp Long Hòa B, xã Đạo Thạnh tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng công an tạm giữ 4 đối tượng có liên quan, 4 xe mô tô, gần 5 triệu đồng.
Thu giữ hai con gà, ba cặp cửa sắt, 38 cuộn băng keo.
Cả hai vụ việc đang được công an thành phố Mỹ Tho phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố.
Tiến hành điều tra củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định pháp luật.
Trước đó vào lúc 13 h ngày 14 tháng 1, Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp Công an huyện Tân Phước.
Phá tụ điểm cờ bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại phần đất của ông Nguyễn Văn Trí thuộc ấp Kinh A2, xã Phước Lập, huyện Tân Phước.
Qua đó mời làm việc 16 đối tượng có liên quan đến tụ điểm cờ bạc.
Thưa quý vị, chiều ngày 15 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng, kinh tế, buôn lậu.
Công an tp Hcm đã khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong.
Giám đốc công ty Nam Phong và Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư bệnh viện Thủ Đức.
Vì tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ, nhận hối lộ.
Xảy ra tại công ty Việt Á, Bệnh viện Thủ Đức và công ty Nam Phong.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, lãnh đạo Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã tiến hành xác minh, thu thập tài liệu và xác định.
Từ tháng 2 năm 2021 đến tháng 9 năm 2021, Bệnh viện Thủ Đức đã mua kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Thông qua công ty Nam Phong với tổng số tiền là gần 34 tỷ đồng.
Đơn giá 470.000 đến 509.250 đồng một kíp.
Việc Bệnh viện Thủ Đức mua kit test thông qua công ty Nam Phong là theo chỉ định của công ty Việt Á.
Với mục đích nâng giá trước khi bán vào bệnh viện.
Từ tháng 8 năm 2021 đến tháng 12 năm 2021, Lê Vũ Phong, giám đốc công ty Nam Phong.
Đã chi cho Trương Thị Bảo Trân, nhân viên phòng vật tư Bệnh viện Thủ Đức hơn 990 triệu đồng.
Để hợp thức hóa cho hồ sơ chỉ định thầu, Bệnh viện Thủ Đức yêu cầu và hướng dẫn công ty Nam Phong.
Làm ba bản báo giá.
Do các công ty của người quen Phong đứng tên.
Sau đó hợp thức hóa thủ tục chỉ định thầu cho công ty Nam Phong.
Đồng thời nâng đơn giá bán kit test do công ty Việt Á sản xuất.
Để hưởng hoa hồng từ 30% đến 40% trên giá trị hợp đồng.
Tương đương số tiền gần 11 tỷ đồng, gây thiệt hại cho Bệnh viện Thủ Đức.
Cũng là tài sản nhà nước đối với toàn bộ số tiền này.
Ngày 15 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp hcm đã khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Phạm Vũ Phong về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, đưa hối lộ và khởi tố đối với Trương Thị Bảo Trân về tội.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, nhận hối lộ.
Việc cơ quan cảnh sát điều tra phát hiện khởi tố vụ án các bị can nêu trên.
Đã thể hiện sự khẩn trương, tích cực và kịp thời đối với chuỗi các hành vi vi phạm pháp luật.
Của công ty Việt Á và các tổ chức cá nhân liên quan trong sản xuất kinh doanh.
Kit xét nghiệm COVID-19, góp phần xử lý nghiêm đối với các đối tượng lợi dụng.
Tình hình dịch bệnh Covid-19 để trục lợi, giải tỏa bức xúc trong dư luận.
Sáng nay ngày 16 tháng 1, Công an huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị cho biết đơn vị vừa phát hiện.
Và thu giữ số lượng lớn rượu ngoại không rõ nguồn gốc xuất xứ, trị giá lên tới hàng tỷ đồng.
Trước đó tại khu vực bãi rác thuộc địa phận xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ.
Giáp danh với huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, lực lượng chức năng phát hiện hai xe ô tô.
Do Lê Tuấn Vũ sinh năm 2003 chú thành phố.
Đông Hà và Tạ Ngọc Tình sinh năm 1983 đang giao nhận hàng hóa.
Qua xác định các đối tượng có hành vi vận chuyển hàng nhập lậu nên lực lượng công an huyện.
Đã tiến hành bắt giữ và khám xét phương tiện, thu giữ trên 1.500 chai rượu ngoại.
Có tổng giá trị hơn 2 tỷ đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, hai lái xe không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số rượu trên.
Thưa quý vị, cuối năm là thời điểm gia tăng các loại tội phạm, tệ nạn xã hội.
Đặc biệt là các hành vi đánh bạc như đá gà ăn tiền, đánh bài ăn tiền.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự, lực lượng công an đã chủ động triển khai.
Nhiều biện pháp, trong đó tập trung lực lượng đấu tranh, triệt xóa các điểm.
Tệ nạn xã hội trên địa bàn, ghi nhận của nhóm phóng viên tại huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Năm đối tượng cùng với tan vật là 7 bộ bài tứ sắc, số tiền gần 35 triệu đồng.
Đó là những gì có ở hiện trường khi lực lượng cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi.
Tỉnh Bạc Liêu bất ngờ kiểm tra một căn nhà trên địa bàn ấp Cái Tràm A2.
Xã Long Thạnh, huyện Vĩnh Lợi.
Theo đó, vào khoảng 13 h ngày 26 tháng 12, từ tin báo của quần chúng nhân dân.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi bắt quả tang năm đối tượng này.
Đang sát phạt nhau qua những lá bài tứ sắc.
Còn tại ấp Mặt Đây, thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, từ tin báo của người dân.
Có các đối tượng đang tụ tập đá gà ăn tiền.
Cảnh sát hình sự công an huyện Vĩnh Lợi cũng nhanh chóng kiểm tra.
Bắt giữ 7 đối tượng có liên quan, thu giữ hai con gà đá.
Số tiền trên 30 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan. Các đối tượng là lợi dụng các địa bàn giáp ranh.

và holes xen cũng dissapear ở địa bàn
Đó, về tại địa phương đó thì tham gia số lượng này rất là đông. Chỉ tính riêng từ cao điểm tấn công trấn áp tội phạm đến nay.
Công an huyện Vĩnh Lợi đã đấu tranh triệt xóa 19 vụ tệ nạn xã hội.
Bắt giữ 75 đối tượng có liên quan, phát hiện điều tra làm rõ.
Nhiều vụ việc liên quan đến tội phạm về ma túy, kinh tế, môi trường.
Công an các xã thị trấn của huyện cũng tăng cường tuần tra.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn, giải tán các đối tượng tụ tập đánh bạc.
Đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân về tác hại của các loại tệ nạn này.
công an huyện vĩnh lợi đã đấu tranh triệt xóa mười chín vụ tệ nạn xã hội

đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn giải tán các đối tượng tụ tập đánh bạc

Đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự toàn xã hội, góp phần đảm bảo tuyệt đối an toàn cho các hoạt động chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội của địa phương, đảm bảo sự bình yên để người dân vui xuân đón Tết.